Tỉnh ủy An Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Quân khu 9, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang cùng đại diện các sở ban ngành, thân nhân các liệt sĩ có mặt ở Nghĩa trang liệt sĩ Dốc Bà Đắc, huyện Tịnh Biên, thành kính dâng hoa và thắp hương tưởng nhớ các liệt sĩ nhân dịp 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đoàn đã làm lễ cải táng 172 hải cốt liệt sĩ được đội K90 quân khu 9 và K93 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang tìm kiếm, quy tập trên đất bạn Campuchia và trên địa bàn tỉnh An Giang trong mùa khô năm 2018 và 2019.
Trong đó ở Campuchia có 125 hài cốt, trong nội địa là 47 hài cốt.
Được biết, nghĩa trang liệt sĩ Dốc Bà Đắc có tổng diện tích hơn 35.000 m2, đã cải táng hơn 8.500.
Từ năm 2015 đến nay, tỉnh đã xây dựng hơn 20 công trình tại nghĩa trang với kinh phí trên 13 tỷ đồng.